Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona COVID-19 gây ra.
Sau khi trao đổi với các nước thành viên ASEAN trong vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ra tuyên bố của Chủ tịch ASEAN về ứng phó chung của ASEAN.
Trước sự bùng phát của dịch bệnh.
Tuyên bố bày tỏ quan ngại của các nhà lãnh đạo ASEAN về diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Tác động nghiêm trọng đến đời sống của người dân và sự phát triển của các nước ASEAN.
Cũng như ở khu vực và trên thế giới.
Nhấn mạnh đoàn kết ASEAN và tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng của cộng đồng.
Các nhà lãnh đạo ASEAN khẳng định cam kết mạnh mẽ, chung tay kiểm soát và ngăn ngừa sự lây lan.
Của dịch bệnh, bảo đảm cuộc sống bình yên cho người dân.
Tuyên bố hoan nghênh các nỗ lực đang được tiến hành trong kênh hợp tác y tế ASEAN.
Và với các đối tác Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Nhấn mạnh ASEAN sẽ tăng cường phối hợp ở cả cấp quốc gia và khu vực.
Điều phối các hoạt động hợp tác chung giữa các kênh chuyên ngành liên quan.
Để thống nhất cách tiếp cận đồng bộ, hiệu quả của cộng đồng ASEAN.
Cũng như tăng cường hợp tác với Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các đối tác.
Các tổ chức quốc tế trong phòng chống và kiểm soát dịch bệnh.
Tuyên bố cũng khẳng định tình đoàn kết và ủng hộ mạnh mẽ của ASEAN.
Với nỗ lực to lớn của chính phủ và người dân Trung Quốc.
Cũng như cộng đồng quốc tế nói chung trong ứng phó với dịch bệnh.
Tuyên bố nhấn mạnh các nước ASEAN tiếp tục duy trì chính sách mở cửa.
Nhất trí phối hợp trong công tác kiểm tra y tế tại các cửa khẩu của các quốc gia thành viên.
Yêu cầu các cơ quan đại diện ngoại giao của các nước thành viên ASEAN ở nước thứ ba.
Hỗ trợ lãnh sự cho công dân ASEAN trong trường hợp cần thiết.
Cũng như hợp tác hiệu quả ngăn ngừa thông tin sai lệch về dịch bệnh COVID-19.
Các nhà lãnh đạo ASEAN cũng cam kết dành ưu tiên cao của ASEAN ứng phó với dịch bệnh.
Và kêu gọi sự chung tay từ cộng đồng quốc tế.
Nằm trong các ứng phó chung của ASEAN với virus COVID-19.
Trong vai trò Chủ tịch Hội đồng điều phối ASEAN ACC.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đề nghị tổ chức cuộc họp đặc biệt của ACC.
Và phối hợp cùng Trung Quốc họp đặc biệt Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Trung Quốc.
Nhân dịp Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Lan Thương lần thứ 5 tại Viêng Chăn, Lào.
Sắp tới để thảo luận về hợp tác ứng phó với COVID-19.